Về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức. Đối tượng này cao 1m60 và có nốt ruồi cách 0,5 cm trên trước đuôi lông mày phải. Cũng phạm tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và phải nhận quyết định truy nã của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội là đối tượng Nguyễn Anh Đức, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại số 8, ngõ 299 Tây Sơn, phường Ngã Tư Sở, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội. Đối tượng này có nốt ruồi cách 1 cm trên sau cánh mũi phải. Còn về tội tổ chức cưỡng ép người khác trốn đi nước ngoài hoặc ở lại nước ngoài trái phép,
Phòng An ninh điều tra Công an tp Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Đinh Thị Thùy Trang.
Sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại khu phố 2, thị trấn Yên Ninh, huyện Yên Khánh, tỉnh Ninh Bình.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 0,5 cm dưới đuôi mắt phải.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.